Ngày 12 tháng 12 đã diễn ra khai mạc trực tuyến Hội chợ Trung Quốc Nam Á nhằm thúc đẩy hợp tác thương mại giữa các quốc gia Nam Á với Đông Nam Á cũng như các quốc gia thuộc khu vực sông Mekong Lan Thương.
Năm nay, Cục Xúc tiến Thương mại Bộ Công Thương chủ trì phối hợp với các sở công thương hỗ trợ trên 130 doanh nghiệp Việt Nam tham gia hội chợ theo phương thức trực tuyến thuộc các lĩnh vực ngành hàng, 助力 打造 周边 应用 实现 加速， 经济 融合 通过 云端 相聚。 nông, thủy sản, thực phẩm chế biến, đồ gỗ, đồ gia dụng, hàng tiêu dùng.
Theo thống kê của Ban Thư ký hội chợ, hiện có hơn 1.173 doanh nghiệp đến từ 82 quốc gia và vùng lãnh thổ tại Nam Á, Đông Nam Á, Nhật Bản, Hàn Quốc, Tiệp Khắc, Dominica đăng ký tham dự hội chợ.
Bên cạnh đó, phía Trung Quốc có 294 doanh nghiệp có uy tín đến từ 24 tỉnh thành phố lớn.